Đoàn công tác của Bộ Y tế do Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến dẫn đầu đã kiểm tra tình hình khắc phục hậu quả mưa lũ tại Bình Định.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định, trong đợt lũ lụt vừa qua, toàn tỉnh có 3 bệnh viện.
Bệnh viện Lao và Bệnh phổi, Bệnh viện Tâm thần, Trung tâm Y tế huyện Phú Mỹ và 22 trạm y tế bị ngập nước.
Hư hỏng nhiều vật tư trang thiết bị y tế, thuốc tại các cơ sở y tế bị ngập.
Một số trạm y tế bị hư hỏng như tốc mái, sụt móng, nứt tường, ước giá trị thiệt hại khoảng 30 tỷ đồng.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đánh giá cao sự chủ động của các cấp chính quyền tỉnh Bình Định.
Trong việc chăm lo đời sống nhân dân vùng lũ.
Bộ trưởng đã tặng tỉnh Bình Định nhiều thuốc, trang thiết bị y tế trị giá 1,5 tỷ đồng.
200 triệu đồng tiền mặt và một xe cứu thương nhằm giúp tỉnh sớm khắc phục hậu quả lũ lụt.